Đối với người dân và doanh nghiệp có lợn bị nhiễm dịch tả lợn châu Phi buộc phải tiêu hủy.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng đại diện 35 tỉnh, thành phố, Bộ Tài chính và Văn phòng Chính phủ.
Đã thống nhất về cách thức hỗ trợ và mức hỗ trợ dành cho các trường hợp này.
Theo đó, hầu hết đại diện các tỉnh đều thống nhất với phương án đưa ra tại nghị quyết số 16 của Chính phủ.
Đó là hỗ trợ bằng cân với mức tối thiểu bằng 80% giá thị trường.
Các địa phương căn cứ vào giá thực tế tại địa phương vào thời điểm hỗ trợ để xác nhận mức hỗ trợ cụ thể.
Đại diện các tỉnh cũng đề xuất nâng mức hỗ trợ cho lực lượng tham gia tiêu hủy lợn bị bệnh.
Bằng với mức thuê nhân công ở địa phương, giao động từ 300.000 đến 500.000 đồng một ngày.